Kính chào quý vị, tiếp tục điều tra sai phạm xảy ra tại các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 3 bị can về hành vi nhận hối lộ.
Xảy ra tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 3404G, huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Tiến hành điều tra mở rộng vụ án xảy ra tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới đường bộ 3405G.
Địa chỉ tại xã Liên Hồng, thành phố Hải Dương trong các ngày 8 và 9 tháng 3 năm 2023.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố ba bị can về tội nhận hối lộ.
Gồm Nguyễn Phú Nam sinh năm 1979, giám đốc trung tâm đăng kiểm 3404G, Đỗ Văn Kiên sinh năm 1991.
Phó Giám đốc Trung tâm Đăng kiểm 3404G và Nguyễn Văn Phúc sinh năm 1990, Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn ô tô Anpha.
Là bị can trong vụ án xảy ra tại trung tâm đăng kiểm 3405G.
Hiện công an tỉnh Hải Dương đang tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý nghiêm các đối tượng.
Theo quy định của pháp luật.
Công an tỉnh Bình Dương cho biết đơn vị đã khởi tố và bắt hai phó giám đốc và hai đăng kiểm viên.
Của trung tâm đăng kiểm 6108G, phường Tân Định, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Theo đó, cơ quan điều tra đã xác định hai phó giám đốc này gồm Lê Minh Quang và Nguyễn Mạnh Tường.
Cùng hai đăng kiểm viên trong quá trình kiểm định phương tiện đã bỏ qua những lỗi nhỏ để nhận hối lộ.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bình Dương đã phong tỏa, tiến hành khám xét trung tâm đăng kiểm 6108G.
Để phục vụ công tác điều tra liên quan đến tiêu cực trong quá trình kiểm định phương tiện.
Còn tại Hà Nội, Công an huyện Đông Anh cũng đã liên tiếp bắt giữ 12 lãnh đạo và nhân viên đăng kiểm.
Tại hai trung tâm đăng kiểm trên địa bàn cho thấy sự quyết liệt của cơ quan công an.
Trong việc đấu tranh với những sai phạm này.
Giám đốc Trung tâm đăng kiểm số 2913G Đoàn Văn Hiếu.
Và năm nhân viên dưới quyền gồm Phạm Văn Tài, Hoàng Trung Khải, Trần Thành Đạt, Nguyễn Thành Đạt và Ngô Hoàng Anh.
Vừa bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế công an huyện Đông Anh bắt giữ về hành vi nhận hối lộ.

và năm nhân viên giới quyền gồm phạm văn tài hoàng trung khải trần thành đạt và ngo hoàng anh vừa bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế công an huyện đông anh bắt giữ về hành vi nhận hối lộ

Tạo điều kiện được cho lái xe người ta có thời gian đi làm và người ta về người ta khắc phục được thì là giúp người ta được việc.
Thứ hai là tuần thì bọn em có thể chia là khoảng 800 đến hơn 1 triệu thì tuần.
Em là đăng kiểm viên ở trung tâm ạ. Và em cũng cùng với mọi người tham gia vào việc là bỏ qua lỗi cho xe, nhận tiền hối lộ.
Những cái lỗi mà chúng em có thể bỏ qua là những lỗi cơ bản liên quan đến sự quan sát bằng mắt thường.
Đèn còi xi nhan hoặc là các cái bậc lên xuống mà lắp thêm lên trên xe.
Chúng em thấy rằng những cái đó nó ít ảnh hưởng đến cái yếu tố an toàn của xe.
Không biết bao nhiêu chiếc xe không đủ điều kiện, tiêu chuẩn để lưu hành vẫn ngang nhiên lăn bánh trên đường.
Gây nguy cơ mất.
An toàn cho tính mạng của người tham gia giao thông.
Trước đó, Công an huyện Đông Anh cũng đã bắt giữ 6 lãnh đạo và nhân viên tại trung tâm đăng kiểm số 2907C.
Điều đó cho thấy sai phạm tại các trung tâm đăng kiểm này có hệ thống, có tổ chức, có quy mô lớn.
Khuyến cáo người dân trong quá trình đi đăng kiểm là cũng thực hiện theo đúng quy định pháp luật.
Và cũng mong muốn người dân thông cảm cho phía lực lượng công an để thực thi theo đúng quy định pháp luật.
Với những trung tâm đăng kiểm có hành vi sai phạm.
Hơn 2 tháng qua, công an cả nước liên tiếp điều tra sai phạm trong công tác đăng kiểm.
Nhà chức trách đã khám xét hơn 50 trung tâm, khởi tố hơn 300 bị can với các tội danh.
Nhận hối lộ, đưa hối lộ, môi giới hối lộ, giả mạo trong công tác và sản xuất.
Mua bán công cụ, phần mềm để sử dụng vào mục đích trái phép.
Hiện nay tình trạng quá tải đăng kiểm chủ yếu diễn ra tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Để việc triển khai đăng kiểm được nhanh chóng, thuận lợi.
Ngay trong ngày hôm nay, Cục Cảnh sát Giao thông sẽ tăng cường 50 đăng kiểm viên.
Thực hiện nhiệm vụ theo đề nghị của Bộ Giao thông Vận tải.
Đồng thời tổ chức lớp tập huấn cho 167 cán bộ công tác kiểm định an toàn kỹ thuật.
Và bảo vệ môi trường phương tiện cơ giới đường bộ để cán bộ nắm vững các quy định.
Quy trình kiểm định xe cơ giới, sử dụng thành thạo các thiết bị kiểm tra trên dây chuyền kiểm định.
Sẵn sàng hỗ trợ khi có yêu cầu.
Đêm qua, Công an tỉnh Đồng Nai đã khống chế thành công đối tượng Ngô Quý Phương.
Tuổi, trú tại tỉnh Thừa Thiên Huế về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Vào khoảng 17 giờ cùng ngày, Phương từ quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh mang theo một can xăng 5 lít.
Đến nhà trọ của anh Lê Văn Thìn, tạm trú tại khu phố 4A, phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa.
Để đòi 680 triệu đồng đã cho anh Thìn mượn trước đó.
Khi đến nơi, Phương khóa cửa, khống chế người con 4 tuổi của anh Thìn cùng ở trong nhà với mình.
Rồi đổ xăng xuống nền nhà và lên người mình.
Phương đưa hộp quẹt ra đe dọa đốt nhà nếu anh Thìn không trả nợ.
Sau khi nhận tin báo, công an thành phố Biên Hòa đã trực tiếp đến hiện trường triển khai các phương án.
Khống chế bắt giữ đối tượng.
Đến 19 giờ cùng ngày, lực lượng cảnh sát hình sự đã ập vào khống chế bắt giữ được đối tượng.
Giải cứu thành công cháu bé, bảo vệ an toàn tài sản cho người dân và tính mạng của đối tượng.
Mua bán trái phép gần 2.000 viên ma túy tổng hợp, đối tượng Nguyễn Văn Hà sinh năm 1993 vừa bị công an huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình bắt quả tang.
Tại chỗ, lực lượng công an thu giữ gần 2.000 viên ma túy tổng hợp có tổng trọng lượng 809 gram.
Một điện thoại di động và các vật chứng có liên quan.
Nguyễn Văn Hà khai nhận mua số ma túy trên tại thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam với số tiền 90 triệu đồng.
Mang về Ninh Bình để bán kiếm lời.
Được biết Hà đã từng có một tiền án về tội đánh bạc.
Trong thời gian từ tháng 8 năm 2022 đến tháng 2 năm 2023.
Trên địa bàn quận Bắc Từ Liêm và các vùng lân cận thuộc thành phố Hà Nội.
Liên tiếp xảy ra các vụ trộm cắp tài sản là tiền mặt tại các cơ quan công sở.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, đội cảnh sát hình sự công an quận Bắc Từ Liêm.
Đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội.
Lập chuyên án đấu tranh, kịp thời bắt giữ các đối tượng.
Đây là những clip ghi lại hình ảnh các đối tượng đột nhập vào một số ủy ban nhân dân.
Lúc nửa đêm để trộm cắp tài sản.
Từ hiện trường các vụ trộm trên cho thấy các đối tượng đều có sự chuẩn bị rất kỹ.
Trước khi hành động để tránh sự phát hiện của những người xung quanh.
Phương thức thủ đoạn là chọn những ủy ban nơi là khu vực hẻo lánh.
Ít người qua lại và đặc biệt là đột nhập từ phía sau của trụ sở ủy ban.
Để là dễ dàng cho hoạt động phạm tội của mình.
Cái tinh vi của các đối tượng này là khi mà các đối tượng vào hiện trường.
Thì là ăn mặc quần áo đều là mặc quần áo tối màu.
Đội mũ bảo hiểm rồi là đeo khẩu trang.
Nhưng mà khi các đối tượng ra khỏi khu vực hiện trường.
Thì lại ăn mặc quần áo Grab và đối tượng ngồi đằng sau.
Thì là mặc quần áo.
Như một người khách đi Grab bình thường.
Thì cái đấy là cũng gây khó khăn cho cơ quan điều tra công tác.
Mà điều tra làm rõ đối tượng.
Sau nhiều ngày điều tra, đối tượng trong các vụ trên đã được xác định.
Đó là Hà Văn Lai, 37 tuổi, trú tại xã Tả Thanh Oai, Thanh Trì, Hà Nội.
Tại cơ quan công an, bước đầu Lai khai nhận đã thực hiện chót lọt.
Vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Cùng với số tiền là gần 355 triệu đồng.
Tất cả số tiền lấy được, Lai dùng để chơi tài xỉu.
Chạy xe ôm tự do, em chở khách trên các tuyến đường chở khách.
Thì có thấy các ủy ban nhân dân có gần cánh đồng.
Và hơn nữa là cũng dễ ra vào phía sau.
Và hơn nữa trong cái thời gian mà em có ý định đi ăn trộm.
Cắp tài sản của ủy ban thì em cũng có chơi tài xỉu.
Nên là hết tiền, không có ý nghĩa để đi ăn trộm cắp tài sản.
Từ những vụ việc trên cho thấy, đa số các vụ mất trộm.
Tại các cơ quan công sở đều do sự mất cảnh giác chủ quan của các cơ quan.
Do đó, tội phạm đã lợi dụng triệt để yếu tố này để thực hiện hành vi phạm tội.
Vì thế bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng công an.
Thì chính các đơn vị cũng cần nêu cao cảnh giác, khắc phục những sơ hở.
Không để các đối tượng trộm cắp có thể lợi dụng gây án.
Sau khi mà xảy ra vụ việc mất trộm tại trụ sở.
Phường Cổ Nhuế 2 thì chúng tôi đã kịp thời báo cáo lên cơ quan chức năng.
Cụ thể là công an quận Bắc Từ Liêm.
Và sau khi mà có những cái báo cáo.
Thì công an quận Bắc Từ Liêm cũng đã vào cuộc rất kịp thời.
Và qua cái vụ việc trên.
Thì chúng tôi cũng đã rà soát lại toàn bộ những cái thiết bị an ninh.
Về việc phòng chống trộm cắp tại trụ sở phường.
Thì chúng tôi cũng đã tổ chức gia cố các cửa tại các phòng ban chuyên môn.
Cũng như là lắp đặt thêm các hệ thống camera.
để đảm bảo khi bắt đầu xảy ra vụ việc mất trộm
Khi mà xảy ra vụ việc là chúng tôi cũng có kịp thời có công tác xử lý.
Theo nhận định của cơ quan công an.
Hoạt động của các đối tượng trộm cắp thời gian tới.
Còn diễn biến phức tạp khó lường với những phương thức thủ đoạn ngày càng tinh vi hơn.
Do đó, lực lượng công an cũng khuyến cáo các cơ quan công sở.
Cần nâng cao ý thức cảnh giác trong công tác bảo vệ tài sản.
Tăng cường hệ thống giám sát an ninh, bảo vệ.
Tránh tạo kẽ hở để tội phạm.